Lên mạng để tìm kiếm việc làm, thế nhưng kết quả là lại rơi vào bẫy của các đối tượng mua bán người.
Đây chính là đường dây mua bán các cô gái từ nhiều tỉnh thành đưa về thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk.
Để phục vụ khách hát tại các quán karaoke và quán nhậu.
Nhiều nạn nhân vừa may mắn được phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Đắk Lắk phối hợp cùng với công an các đơn vị địa phương giải cứu thành công.
Và đáng chú ý trong đó có những người chưa đủ 16 tuổi.
Đây là những cô gái vừa được phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Đắk Lắk giải cứu từ một tụ điểm chuyên chăn dắt nữ nhân viên.
Ở một phòng trọ trên đường Đặng Thái Thân, phường Tân Thành, thành phố Buôn Ma Thuột.
Trong đó có những người chưa đủ 16 tuổi.
Các cô gái này trú tại nhiều tỉnh thành và các huyện của tỉnh Đắk Lắk.
Theo lời khai của những cô gái này, sau khi lên mạng tìm kiếm việc làm thì được các đối tượng dẫn dụ đến giao cho một người phụ nữ tên Hoa và đám tay chân của Hoa.
Từ đây, Hoa sẽ dẫn dắt, điều hành các cô gái đi phục vụ tại các quán karaoke, quán nhậu trên địa bàn thành phố Buôn Ma Thuột.
Lực lượng công an đã bắt giữ 4 đối tượng có liên quan khi đang ẩn náu ở nhiều nơi khác nhau trên địa bàn tỉnh Đắk Lắk.
Đó là Nguyễn Thị Hoa, chú huyện Cư Rút, tỉnh Đắk Nông, Nguyễn Văn Lâm, Võ Trưởng Công cùng chú thành phố Buôn Ma Thuột.
Và Hà Văn Minh, chú tỉnh Gia Lai.
Tại cơ quan công an, Hoa đã khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình.
Từ lời khai của Hoa và các nạn nhân, tổ công tác của phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Đắk Lắk đã tới Bình Dương.
Phối hợp với phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Bình Dương.
Bắt giữ được Nguyễn Liêm cùng đồng bọn là Nguyễn Ngọc Ảnh cùng chú thị xã Đông Hòa, tỉnh Phú Yên.
Và di lý về Đắk Lắc để phục vụ công tác điều tra.
Có chị Hoa ở thành phố Buôn Ma Thuột có kết bạn với em qua Zalo.
Chị có trao đổi với em là chị là chủ karaoke và có nhờ em là có nhân viên thì giới thiệu cho chị làm tại cơ sở của chị.
Rồi chị gửi tiền cà phê.
Thì lúc đấy thì em có đồng ý. Tổng cộng em đưa ba bé nhân viên từ Bình Dương lên bán cho chị Hoa.
Sau khi mà tuyển được nhân viên thì các đối tượng đưa về thành phố Buôn Ma Thuột và giao cho bà Hoa.
Mỗi một nhân viên mà bàn giao cho bà Hoa thì bà Hoa sẽ trả số tiền.
Là từ 17 cho đến 25 triệu.
Và sau khi bà Hoa tiếp nhận số nhân viên này thì đưa vào một khu nhà trọ để mà quản lý.
Đồng thời thu giữ toàn bộ giấy tờ tùy thân.
Và yêu cầu số nhân viên này viết giấy nợ cho bà Hoa với số tiền tương ứng trả cho các đối tượng đưa đến để bán số nhân viên này.
Điều đáng nói, sau khi biết lực lượng công an giải cứu được 11 cô gái tại phòng trọ trên đường Đặng Thái Thân, phường Tân Thành, thành phố Buôn Ma Thuột.
Thì đám tay chân của Hoa đã dẫn 7 cô gái còn lại đến giấu tại một tròi rẫy cà phê vắng ở xã Ea Sin, huyện Crong Búc, tỉnh Đắk Lắk.
Bước đầu, cơ quan điều tra đã làm rõ các đối tượng đã thực hiện hành vi mua bán người. Hiện vụ án đang được tiếp tục điều tra mở rộng.